Thưa quý vị, năm sau tốt hơn năm trước, đó là kết quả nổi bật đáng tự hào của lực lượng công an nhân dân trong năm vừa qua.
Kết quả này không chỉ được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao mà còn thể hiện nỗ lực không ngừng nghỉ của lực lượng công an nhân dân, từ người đứng đầu cho đến mỗi cán bộ chiến sĩ.
Tất cả các mặt công tác, lực lượng công an nhân dân đều ghi dấu ấn đậm nét, góp phần quan trọng cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Hơn thế nữa, vượt ra khỏi biên giới quốc gia, Công an Nhân dân Việt Nam tiếp tục khẳng định những đóng góp quan trọng cùng cộng đồng quốc tế.
Chủ động đối phó với các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống. Một năm vất vả nhưng vô cùng vẻ vang.
Sau hơn một năm triển khai, nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị đã thực sự trở thành xương sống.
Soi chiếu mọi hoạt động công tác công an.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, thật sự trong sạch vững mạnh.
Tổ chức bộ máy bên trong của công an các đơn vị địa phương được kiện toàn theo hướng tinh, gọn, mạnh.
Hơn 5 vạn công an chính quy tăng cường về xã cùng với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Tận tụy, gắn bó, thân thiện đã thực sự trở thành những người con của xóm làng, là điểm tựa bình yên của nhân dân.
Chúng ta đảm bảo được cái mô hình của lực lượng công an xuyên suốt từ trung ương xuống địa phương.
Nắm chắc tình hình diễn biến cả tình hình trên thế giới, tình hình thực địa, tình hình trên không gian mạng.
Và tình hình trong nhân dân để tránh những cái vụ việc bùng phát từ cơ sở hay là những can thiệp từ nước ngoài vào trong nước.
Hoàn thiện tổ chức, nắm chắc tình hình, chủ động đẩy mạnh công tác tham mưu chiến lược.
Bộ Công an đã có hơn.
1.900 báo cáo tham mưu lãnh đạo Đảng, Nhà nước các chủ trương giải pháp trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, an ninh, đối ngoại.
Trong công tác xây dựng pháp luật, năm 2023, Bộ Công an đã soạn thảo trình Quốc hội thông qua 5 luật.
Ban hành một nghị quyết, 11 nghị định có ý nghĩa quan trọng trong công tác quản lý nhà nước và đảm bảo quyền lợi của công dân.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của lực lượng công an nhân dân, góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Của dân, do dân và.
Kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước, ban hành nhiều những cái chủ trương, quyết sách phục vụ cho cái sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Mà cái câu trả lời ấy là chúng ta không bị động, không bị bất ngờ, mà nó giữ được cái thế chủ động chiến lược trong các cái tình huống.
Phát huy vai trò thường trực, năm 2023, Bộ Công an tiếp tục là đơn vị.
Tiên phong trong triển khai thực hiện đề án.
100% các đơn vị địa phương đã hoàn thành việc cấp căn cước công dân gắn chip cho công dân.
Đồng thời cung cấp toàn bộ 224 dịch vụ công trực tuyến, kết nối với 15 bộ ngành.
Một doanh nghiệp nhà nước, 3 doanh nghiệp viễn thông và 63 địa phương.
Sẵn sàng với vai trò chủ công xây dựng trung tâm dữ liệu số quốc gia.
Tạo ra nhiều chuyển biến, đặt nền móng cho chuyển đổi số quốc gia.
Nhận định sớm tình hình tội phạm sẽ gia tăng khi những dư âm của đại dịch vẫn còn âm ỉ trong đời sống xã hội.
Bộ Công an chủ động từ sớm, dự báo tình hình, đẩy mạnh công tác nghiệp vụ cơ bản.
Chấn áp răn đe, ngăn chặn từ sớm, không để xảy ra các vụ thảm án.
Kịp thời giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên về tội phạm xâm phạm trật tự xã hội.
đẩy mạnh các biện pháp đấu tranh ngăn chặn tư sớm không để xảy ra các vụ thảm án
Từ bên ngoài biên giới, không cho ma túy thẩm lậu vào trong nước.
Triệt phá các đường dây ma túy lớn, bóc gỡ nhiều phương thức thủ đoạn mới tinh vi.
Cùng với đó, các lực lượng điều tra đối diện với những cuộc đấu trí căng thẳng.
Với các đối tượng sừng sỏ trong các đại án về tham nhũng kinh tế.
Một loạt đại án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Được tập trung đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử.
Liên tiếp phá nhiều cái đường dây tội phạm tham nhũng kinh tế lớn.
Đã được Bộ Công an điều tra xử lý với hơn 4.400 vụ, hơn 6.300 đối tượng phạm tội về kinh tế.
Hơn 800 vụ tham nhũng chức vụ, tăng cả số vụ và số đối tượng so với năm 2022.
Phòng và chống tham nhũng tiêu cực, tiến tới không dám, không thể, không muốn, không cần tham nhũng.
Quyết liệt điều tra, không ngừng không nghỉ.
Bộ Công an nhận diện đúng và trúng, đi đến tận cùng bản chất của hành vi tham nhũng tiêu cực.
Thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cùng với đó, tham mưu chiến lược đến các cơ quan chức năng ngăn chặn từ gốc tham nhũng tiêu cực.
Khẳng định Việt Nam vẫn luôn là môi trường lý tưởng để đầu tư, kinh doanh, phát triển kinh tế.
Là điểm đến an toàn cho các chính khách và các sự kiện tầm cỡ quốc tế.
Là một năm thành công của đối ngoại Công an Nhân dân.
Một trong những trụ cột quan trọng của chính sách đối ngoại Việt Nam.
Lực lượng Công an Nhân dân bảo vệ tuyệt đối an toàn 2.500 cuộc lượt hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, các sự kiện đặc biệt quan trọng, các đoàn khách quốc tế đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Với các chiến sĩ đang làm nhiệm vụ tại đảo, Tết dù chưa thể đủ đầy nhưng vẫn luôn có những dư vị đặc biệt.
Trước thời khắc giao thừa, các chiến sĩ cùng nhau sửa soạn mâm cỗ với đầy đủ các loại trái cây từ khắp mọi miền đất nước, mong muốn đón một mùa xuân đầy đủ, ấm áp nhất, gần với quê nhà nhất.
Theo ghi nhận của chính quyền địa phương tại Ishikawa, đa phần các lao động Việt Nam đã quay trở lại với công việc.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn có các trường hợp người lao động Việt Nam gặp khó khăn về công việc do công ty nhà xưởng đã bị phá hủy bởi động đất.
theo ghi nhận của chính quyền địa phương tại ishikawa đa phần các lao động việt nam đã quay trở lại với công việc
Đã thể hiện trách nhiệm của xã hội trước những khó khăn của người dân Nhật Bản và Việt Nam sinh sống tại khu vực chịu ảnh hưởng bởi thiên tai và mang ý nghĩa nhân văn tốt đẹp, nhằm chia sẻ không khí đón Tết ấm áp theo văn hóa truyền thống với cộng đồng Việt Nam tại Ishikawa. どうぞ。